Thông tin từ Bộ Công an, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khởi tố 7 bị quan liên quan đến các sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Đầu tư Phát triển Cao tốc Việt Nam, Tổng công ty VEC, Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Mai Tuấn Anh, nguyên Tổng Giám đốc, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty VEC về tội thiếu trách nhiệm gây hậu.
Quả nghiêm trọng, quyết định khởi tố bị can đối với Trần Văn Tám, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC, nguyên Chủ tịch Hội đồng nghiệm thu cơ sở dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với 5 bị can có liên quan.
Theo cơ quan công an, các đối tượng trên đã có hành vi buông lỏng quản lý, chỉ đạo điều hành, thực hiện dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, vi phạm các quy định của pháp luật về đầu tư công trình xây dựng trong quá trình tổ chức thi công, xác nhận nghiệm thu các gói thầu thuộc giai đoạn 2 của dự án này, dẫn đến đưa công trình xây dựng không đảm bảo chất lượng vào khai thác sử dụng, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản nhà nước. Công an.

Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 9 năm 2019, tại khu vực bến xe Long An, An Giang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã phát hiện Nguyễn Văn Đại và Nguyễn Tuấn Anh có biểu hiện nghi vấn nên đã mời về cơ quan công an làm việc.
Qua kiểm tra phát hiện trong người Đại giấu một bọc ma túy trọng lượng 400 gram. Đối tượng Tuấn Anh khai đặt mua của Mai Hoàng Long ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 140 triệu đồng.
Long đã thuê Nguyễn Văn Đại mang ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Long Xuyên giao cho Tuấn Anh thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ. Trộm cắp 250 triệu đồng của người thân để ăn chơi và mua vàng, Nguyễn Ngọc Hoàng Giang, trú tại thành phố Huế đã bị công an quận.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại cơ quan công an, Giang thừa nhận khi vào chơi nhà họ hàng ở Đà Nẵng.
Thấy được việc cất tiền của người thân nên đã nảy sinh lòng tham trộm cắp tài sản.
Với hành vi đánh bạc, hai đối tượng Lê Văn Tư 53 tuổi và Vi Hồng Thúy 40 tuổi.
Cả hai đều trú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhơn Trạch khởi tố.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, lực lượng công an bắt quả tang Lê Văn Tư đã có hành vi mua bán số đề.
Cho Vi Hồng Thúy.
Với số tiền hơn 12 triệu đồng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng xác định thông qua tin nhắn, Lê Văn Tư còn nhận ghi đề.
Cho các đối tượng khác với số tiền trên phơi gần 16 triệu đồng.
Sau khi biết Tư bị bắt, đối tượng Thúy đã đến cơ quan công an đầu thú.
Lực lượng công an thu giữ của hai đối tượng bốn điện thoại di động.
Một cuốn sổ dùng để ghi phơi đề và gần 69 triệu đồng tiền mặt.
Ngày 15 tháng 3, Cục Quản lý Thị trường tp.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm cho biết vừa phát hiện và thu giữ một lô hàng gồm nhiều điện thoại di động hiệu iPhone.
Tại thời điểm kiểm tra lô hàng chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Cũng như không xác định được chủ của lô hàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, nắm tình hình địa bàn và các tuyến trọng điểm.
Tối ngày 14 tháng 3, tại ga Sài Gòn, địa chỉ số 1 Nguyễn Thông, phường 9, quận 3, tp Hcm.
Đội quản lý thị trường số 3 thuộc.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm phối hợp với đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp hcm.
Tiến hành khám theo thủ tục hành chính đối với toa tàu 21452 của đoàn tàu se 4.
Qua đó phát hiện và thu giữ 529 chiếc điện thoại di động iPhone đã qua sử dụng.
Thuộc danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Hiện nay chưa xác định được chủ của lô hàng này.
Hiện Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã tạm giữ toàn bộ hàng hóa vi phạm nêu trên.
Và phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm.
Để xử lý theo quy định của pháp luật, ước tính lô hàng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong hướng dẫn quản lý tại nhà với người mắc COVID-19 vừa ban hành.
Bộ Y tế quy định người mắc COVID-19 được khẳng định nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh do bản thân hay người chăm sóc tự làm tại nhà.
Hoặc do nhân viên y tế, cơ sở y tế thực hiện.
Trước đây, ngành y tế quy định kết quả test nhanh COVID-19 của F0 tại nhà được công nhận.
Khi người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức.
Trực tiếp hay gián tiếp qua các phương tiện từ xa hoặc test nhanh do nhân viên y tế thực hiện cho bệnh nhân.
Cũng tại hướng dẫn, Bộ Y tế bổ sung yêu cầu về thực hiện các biện pháp phòng lây nhiễm.
Tin an ninh trật tự.
Vào chiều qua, tại thôn Lũ Khấu, xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra vụ xô xát giữa người dân của xã Ngũ Chỉ Sơn với công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Năng lượng Mây Hồ. Nguyên nhân ban đầu là do nhiều người dân đã ngăn cản việc thi công dự án thủy điện Mây Hồ.
Và hành hung nhóm công nhân của công ty này làm 8 người bị thương.
Vụ việc xuất phát từ những vướng mắc trong quá trình bồi thường giữa chủ đầu tư thủy điện Mây Hồ.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ, có trụ sở tại 513 Hoàng Liên, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Với ba hộ dân tại đây chưa được giải quyết rứt điểm.
Chiều ngày 14 tháng 3, đối tượng Hoàng Quang Trương, trú tại thành phố Lào Cai, đã đưa khoảng 50 người.
Tự nhận là người của chủ đầu tư đến khu vực thi công dập đầu mối của thủy điện để công nhân tiếp tục thi công.
Lúc này một số người dân thuộc thôn Can Hồ Bê và thôn Lũ Khấu đã ngăn cản không cho thi công công trình.
Trong quá trình này, số người tự nhận là công nhân của thủy điện đã dùng tuyếp sắt đánh nhau với người dân.
Vụ xô xát làm 14 người bị thương, trong đó có 6 người dân đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Phía nhóm người tự nhận là người của thủy điện Mây Hồ cũng có 8 người bị thương.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an thị xã Sapa đã khẩn trương có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và cùng chính quyền địa phương tiếp tục vận động người dân phối hợp trong công tác điều tra làm rõ.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo các cửa hàng cần chủ động công tác phòng ngừa tội phạm, nâng cao tinh thần cảnh giác, nếu phát hiện sớm các đối tượng có biểu hiện bất thường, lén lút có thể ngăn chặn từ sớm.
Ngoài ra, chủ động tăng cường hệ thống camera an ninh cũng phải được lắp loại tốt, bố trí ở nhiều vị trí dễ nhận diện đối tượng và phương tiện.
Nếu có tình huống xấu xảy ra, cơ quan công an có thể nhanh chóng thu thập thông tin, hình ảnh để điều tra.
Công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật, cụ thể như sau.
Nhận tin báo từ quần chúng nhân dân về vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại khu phố 6, phường 3, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Tây Ninh nhanh chóng triển khai lực lượng phối hợp với công an phường 2 thành phố Tây Ninh truy xét nhanh và bắt giữ đối tượng Trần Thanh Tâm.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an tp Tây Ninh phát hiện hai vụ vận chuyển nước tăng lực không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tổng số lượng trong cả hai vụ là hơn 5.200 lon nước tăng lực hiệu Red Bull.